Thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh là một trong những địa phương có số lượng các trường đại học, cao đẳng và trung cấp chuyên nghiệp lớn nhất của cả nước.
Hiện nay, để đào tạo và phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao, phục vụ công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước và nguồn cán bộ trẻ bổ sung cho Đảng.
Đảng ủy khối các trường đại học đã không ngừng chăm lo giáo dục và bồi dưỡng đạo đức cách mạng cho thế hệ trẻ.
Được sự quan tâm của Đảng, nhiều phong trào thi đua yêu nước trong học sinh, sinh viên được phát huy mạnh mẽ như chiến dịch tình nguyện mùa hè xanh.
Hoa phượng đỏ, phong trào thi đua dạy tốt và học tốt, nghiên cứu khoa học, vân vân.
Qua đó để rèn luyện, thử thách, giới thiệu những quần chúng ưu tú để bồi dưỡng kết nạp đảng.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân tại thành phố.
Với sức trẻ và tinh thần nhiệt huyết của mình, nhiều tấm gương sinh viên tình nguyện của các trường đại học, cao đẳng đã được tôn vinh, được kết nạp vào đảng trong các đợt chiến dịch. Anh Bùi Hoàng Minh, hiện nay công tác tại trường Đại học Kinh tế Luật thuộc Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh đã được niềm vinh dự đó.
Nạp vào Đảng trong đợt chiến dịch tình nguyện mùa hè xanh năm 2016. Em cũng được tham gia rất là nhiều chiến dịch mùa xanh và cũng được như tập huấn các đợt của trường và Đại học Quốc gia.
Chúng em được kết nạp tại nhà tưởng niệm của huyện Nhà Bè, nhà truyền thống.
Em thực sự rất là vui mừng, rất phấn khởi và em sẽ cố gắng trong thời gian tới, em sẽ phấn đấu học tập để noi theo gương Bác và có nhiều thành tích hơn nữa.
Cùng với thanh niên thành phố, lực lượng đoàn viên thanh niên trong các trường đại học, cao đẳng.
Cũng đã đi đầu trong các phong trào phát triển khởi nghiệp.
Sáng tạo, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc đã được đoàn trường, hội sinh viên bồi dưỡng để giới thiệu với Đảng.
Đảng viên trẻ Trần Định, sinh năm 1996, sinh viên năm thứ tư, khoa luật trường Đại học Mở thành phố, rất vinh dự và tự hào được kết nạp vào đảng.
Em rất là vinh dự được đứng vào hàng ngũ của Đảng trong dịp kỷ niệm 35 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam.
Em không biết nói gì hơn, nguyện cố gắng học tập, phấn đấu, đem sức mình ra cống hiến cho Tổ quốc.
Với một lực lượng hùng hậu, trong đó có 27.586 cán bộ, viên chức, giảng viên trẻ đang đào tạo trên 700.000 sinh viên.
Và tổ chức đảng trong các trường đại học, cao đẳng cũng được thành lập theo hai khu vực.
Đảng bộ khối các trường đại học, cao đẳng và trung cấp chuyên nghiệp và Đảng bộ Đại học Quốc gia.
Thông qua các hoạt động đoàn, hoạt động đoàn thể, phong trào vốn rất là sôi động tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng như là tại Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh thì cái công tác phát triển Đảng của chúng tôi rất là thuận lợi.
Có những cái nhân tố sẵn sàng làm tiêu biểu cho đội ngũ của giảng viên trẻ cũng như là thanh niên.
Nhờ vậy mà các cái chỉ tiêu phấn đấu kết nạp Đảng, phát triển Đảng, xây dựng Đảng trong hệ thống Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong từng trường thành viên, các đơn vị đều đạt được theo kế hoạch.
Hai nhóm đối tượng được chú trọng.
Là giảng viên trẻ và sinh viên có thành tích tốt trong công tác và học tập.
Trong đó, nhóm giáo viên có trình độ, uy tín và cán bộ đoàn, hội sinh viên có năng lực.
Sinh viên có thành tích cao đều được giao nhiệm vụ cụ thể.
Định hướng rõ để từng cá nhân sớm xác định mục tiêu phấn đấu vào Đảng.
Thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua lao động giỏi. Có thể nói rằng là cô Vân là một cái giảng viên.
Trẻ nữ rất là tiêu biểu của trường Đại học Tôn Thắng. Ngoài việc là rất tích cực tham gia các.
Hoạt động trong phong trào cũng như là giảng dạy của trường Đại học Tôn Thắng thì cô Vân rất là.
Sáng tạo và trong các hoạt động nghiên cứu khoa học của mình. Cô đã đạt được rất là nhiều thành tựu.
Nổi bật trong những năm học vừa qua và cô Vân là một cái đảng viên trẻ và là một tấm gương sáng. Để.
Cho sinh viên cũng như là các đồng nghiệp của trường Đại học Tôn Thắng noi theo. Với sức trẻ của mình.
Đảng viên Dương Thị Thùy Vân đang tiếp tục tỏa sáng để cống hiến cho khoa học những công trình.
Nghiên cứu có ý nghĩa để góp phần vào công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc. Những hình ảnh vừa rồi.
Cũng đã khép lại chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay của truyền hình Nhân.
Dân. Quý vị và các bạn có những chia sẻ với chương trình hoặc có những vấn đề cần được phản ánh, hãy liên hệ với chúng tôi qua hộp thư tbhcm.